Thừa Thiên Huế đã sẵn sàng phương án để mở cửa các điểm tham quan du lịch, di tích danh thắng trên địa bàn.
Phục vụ khách du lịch ngày 30 tháng bốn.
Thừa Thiên Huế sẽ mở cửa đón khách tham quan khu vực Đại Nội và một số điểm lăng tẩm.
Sau đó dần mở cửa trở lại các điểm di tích khác.
Khách tham quan sẽ được miễn phí vé một tuần kể từ ngày mở cửa di tích.
Bên cạnh việc khẩn trương chuẩn bị mở cửa các điểm tham quan.
Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế còn lên kế hoạch phân luồng du khách.
Để hạn chế các điểm tập trung đông người trong quá trình tham quan.